Tại nhà Quốc hội, hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách đã khai mạc theo hình thức trực tuyến.
Các đại biểu thảo luận về những vấn đề quan trọng còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án Luật Bảo vệ môi trường sửa đổi và Luật Cư trú sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi và dự án luật cư trú sửa đổi.
Được đưa ra cho ý kiến hôm nay nhận được sự quan tâm của các vị đại biểu Quốc hội, cử tri và dư luận xã hội.
Có nhiều nội dung mới liên quan đến quyền lợi cơ bản của công dân về tự do cư trú, về phương thức quản lý dân cư.
Về chính sách pháp luật nhằm cải thiện chất lượng môi trường, bảo vệ sức khỏe người dân, cân bằng sinh thái, bảo tồn đa dạng sinh học và phát triển kinh tế bền vững.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các vị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách sẽ phát huy vai trò trách nhiệm tích cực nghiên cứu, xem xét, cho ý kiến và nêu rõ quan điểm về các vấn đề trong hai dự án luật.
Sau phiên khai mạc, các đại biểu đã thảo luận về dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến là quy định về giấy phép môi trường.
Nhiều ý kiến cho rằng chỉ nên dùng một loại giấy phép môi trường, trong đó bao gồm cả nội dung cấp phép xả nước thải vào công trình thủy lợi, thay thế bảy loại giấy tờ thủ tục hành chính cấp phép về môi trường.
Đồng thời quy định trong nội dung giấy phép môi trường đối với trường hợp có xả nước thải vào công trình thủy lợi, phải có các yêu cầu bảo đảm an toàn công trình thủy lợi.